Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam thêm một đối tượng liên quan đến vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Khánh Huy, sinh năm 1972, trú tại số 27 trên 52.
Đường Thánh Gióng, phường Thuận Lộc, tp Huế, nguyên là trưởng phòng Tài nguyên Môi trường tp Huế.
Đối tượng Huy cùng với Nguyễn Văn Hòa, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Thủy Xuân, tp Huế.
Và bốn đối tượng khác đã không xác minh thẩm định độ chính xác tính pháp lý.
Chưa làm đầy đủ hết trách nhiệm của mình.
Đối với hồ sơ đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở.
Và tài sản khác gắn liền với đất của bà Nguyễn Thị Cẩn, trú tại phường Thủy Xuân, tp Huế.
Sự thiếu trách nhiệm trong công tác của nhóm đối tượng trên đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 4 tỷ đồng.